Chiều ngày 5 tháng 7, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm cho biết.
Vừa triệt phá đường dây tổ chức tội phạm buôn bán ma túy xuyên quốc gia.
Do đối tượng Nguyễn Thành Trung sinh năm 1983, quê tại An Giang cầm đầu.
Thu giữ tăng vật là hơn 30 kg ma túy đá.
Từ đầu tháng 5 năm 2022, đội 6 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp hcm phát hiện tổ chức tội phạm mua bán vận chuyển ma túy.
Từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ nên xác lập án đấu tranh.
Sau một thời gian dài theo dõi, trinh sát xác định kẻ cầm đầu là Nguyễn Thành Trung.
sinh năm 1983, quê An Giang.
Tuy nhiên, đối tượng vô cùng ma mảnh, thường xuyên thay đổi địa điểm, phương thức hoạt động.
Sau khi củng cố hồ sơ, thu thập tài liệu chứng cứ, nắm rõ hoạt động của đường dây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm đã phối hợp Công an tỉnh An Giang.
Công an quận Bình Tân tổ chức dừng xe ô tô của Trung khi đi trên đường số 7 quận Bình Tân.
Để kiểm tra hành chính.
Qua đó phát hiện trên xe có hai bao tải đựng 30 túi ma túy tổng hợp, trọng lượng khoảng 30 kg.
Mở rộng điều tra, trinh sát tiến hành bắt giữ và khám xét khẩn cấp nơi ở của đồng bọn của Trung.
Là Hà Hữu Lộc sinh năm 1993 và Trần Văn Reo sinh năm 1998 cùng quê An Giang tại quận Bình Tân.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra xử lý theo thẩm quyền.